Nhằm ủng hộ người dân, doanh nghiệp và toàn xã hội thực hiện tốt cách ly xã hội.
Mà vẫn duy trì được nhiều hoạt động như là học tập, làm việc, khám chữa bệnh từ xa.
Qua các dịch vụ viễn thông Internet, thì chiều ngày 1 tháng 4.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức họp trực tuyến phát động các doanh nghiệp viễn thông.
Thực hiện một số chương trình hỗ trợ người dân và doanh nghiệp trong thời điểm này.
Các doanh nghiệp viễn thông di động miễn phí toàn bộ cước truy cập dữ liệu.
Cho các chương trình học từ xa, miễn phí các giải pháp phục vụ đào tạo và quản lý giáo dục.
Giá trị của gói hỗ trợ này lên đến hàng nghìn tỷ đồng mỗi tháng.
Bên cạnh đó, hỗ trợ Bộ Y tế triển khai hệ thống khám bệnh từ xa đến gần 14.000 cơ sở y tế.
Để giảm tải việc khám chữa bệnh trực tiếp tại bệnh viện.
Các doanh nghiệp ngành viễn thông sẽ có các chương trình giảm cước viễn thông.
Cho các đối tượng thuộc chương trình hỗ trợ an sinh xã hội với mức giảm lên tới 20%.
Lắp đặt wifi miễn phí tại các khu vực cách ly tập trung, các cơ sở y tế đang thực hiện cách ly.
Điều trị, miễn cước cho cán bộ y tế, các đội ngũ phục vụ công tác hậu cần, công an, quân đội.
Các tình nguyện viên và các hành khách tại khu vực cách ly tập trung.
Để hỗ trợ người dân làm việc, học tập, giải trí tại gia đình trong giai đoạn cách ly toàn xã hội.
Các doanh nghiệp nâng tốc độ tối thiểu của nhiều gói cước dịch vụ truy cập internet cố định lên tới 50%.
Nhưng không tăng giá, tăng dung lượng sử dụng dữ liệu data của nhiều gói cước lên đến 50% nhưng không tăng giá cước.
Ngoài ra còn có nhiều chương trình ưu đãi giảm giá, giãn nợ cước, tặng dữ liệu.
Miễn cước sử dụng các nội dung học tập, giải trí, nhiều hình thức hỗ trợ khác nhau theo từng đối tượng.